Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an về tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ công tác đăng kiểm theo đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải.
Vào sáng ngày hôm nay ngày 11 tháng 3, Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức lễ tập huấn công tác kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới.
Tham gia lễ tập huấn gồm 167 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông trên cả nước.
Thông qua các nội dung, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông sẽ nắm vững các quy định, quy trình kiểm định xe cơ giới của Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng thời sử dụng thành thạo các thiết bị kiểm tra trên dây chuyền kiểm định xe cơ giới tại trung tâm kiểm định để sẵn sàng tăng cường thực hiện công tác phối hợp kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ tại các địa phương. Ngay sau.
Thực tiễn khẳng định, đây không chỉ là lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh với lực lượng công an nhân dân, mà còn là tư cách đạo đức chung của những người cộng sản, là phương châm xử thế, hành động của cán bộ đảng viên trong hệ thống chính trị nói chung.
Vì thế, tiếp tục đẩy mạnh học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh với Công an Nhân dân bằng các giải pháp quyết liệt và hiệu quả sâu rộng hơn, thực sự cần thiết và vô cùng ý nghĩa đối với cán bộ đảng viên.
Bên cạnh những kết quả to lớn đã đạt được trong thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 75 năm qua, thấm nhuần tư tưởng Hồ Chí Minh về tự phê bình và phê bình với tinh thần tự soi, tự sửa.
Trong bài viết của mình, Bộ trưởng Tô Lâm cũng chỉ ra một số hạn chế khuyết điểm trong quán triệt thực hiện 6 điều dạy của Người.
Đây là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng cán bộ chiến sĩ vi phạm pháp luật, kỷ luật, điều lệnh công an nhân dân.
Có nhiều vụ việc vi phạm nghiêm trọng, tác động tiêu cực đến dư luận xã hội, ảnh hưởng đến uy tín, danh dự và truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Quán triệt chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, từ khuyến nghị của các nhà khoa học, nhà nghiên cứu, góp ý và mong mỏi của nhân dân, cấp ủy.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu trong thời gian tới, lãnh đạo chỉ huy công an các đơn vị địa phương và toàn thể cán bộ chiến sĩ công an nhân dân cần đặc biệt quan tâm một số vấn đề sau đây.
Thứ nhất, tiếp tục tăng cường lãnh đạo chỉ đạo trong phong trào học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh thực chất, quyết liệt và sát sao hơn nữa.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải luôn khắc ghi trong tâm thức của mình lời thề danh dự của Công an Nhân dân, ra sức học tập và làm theo 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh để luôn xứng đáng với danh dự và truyền thống của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Đổi mới, nâng cao chất lượng phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới.
Gắn với tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo đạo đức phong cách Hồ Chí Minh về ý chí tự lực tự cường, khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc. Thứ hai, gắn kết phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh với tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng. Học tập và làm theo 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy công an nhân dân cần gắn với việc triển khai thực hiện hiệu quả đề án 08 ngày 29 tháng 9 năm 2021 của Bộ Công an về công tác công an tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới. Kế hoạch số 146 ngày 23 tháng 9 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương về công tác tuyên.
Căn dặn đã trở thành phương hướng tư tưởng chỉ đạo xây dựng lực lượng công an nhân dân, từ đó hình thành nên một phong trào thi đua rộng lớn liên tục xuyên suốt trong toàn lực lượng trên mọi lĩnh.

Còn mình đặt sự bình yên hạnh phúc của nhân dân lên trên hết, trước hết. Ngay sau khi nhận được thư của Bác thì nha Công an Trung ương đã phát động phong trào thi đua học tập và làm theo lời Bác dạy trong toàn lực lượng công an, và các ty công an trên cả nước thì cũng đã có những hình thức khác nhau để phát động phong trào. Công an Nam Bộ vào năm 1951 thì đã xuất bản cuốn sách 6 lời dạy của Hồ.
Chủ tịch. Vâng, cuốn sách này tuy là ít nhưng ý nhiều, đã phân tích toàn bộ nội dung cũng như là ý nghĩa của 6 điều Bác dạy.
Và cuốn sách này thì ngay sau đó đã trở thành một tài liệu gối đầu giường để cho các cán bộ chiến sĩ nhìn vào và học tập theo.
Một cái tấm gương lớn để mà ngành công an, để mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an soi vào đó chống lại cái sự cám dỗ lôi kéo của các cái thế lực tội phạm.
Để giữ mình thế nào luôn luôn trong sạch, giữ lực lượng công an thực sự phải trong sạch vững mạnh và chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Linh hồn của 6 điều dạy này chính là câu quan hệ với dân, phải kính trọng lễ phép nhân dân.
Bởi vì công an là bạn dân như bác nói đấy, thì kính trọng lễ phép với nhân dân không.
Chỉ là thái độ đạo đức mà nó phải đước đo bằng hành động, bằng việc làm để dân tin, dân yêu, dân giúp đỡ, dân bảo vệ.
Chưa bao giờ mà trong một thời gian rất ngắn ta đưa lực lượng công an chuyên nghiệp về tới xã, tới dân. 11.000.
Xã trong cả nước này đâu đâu cũng có công an chuyên nghiệp.
Thì đấy là nơi cơ hội tốt nhất để thực hiện là công an là bạn dân, phục vụ nhân dân, hết lòng tận tụy vì dân, vì nước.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
Đấu tranh phòng chống tham nhũng, một cuộc chiến ngày càng cam go, quyết liệt.
Chỉ trong vòng 10 năm trở lại đây, hàng chục nghìn vụ án đã được xác lập.
Trong cuộc chiến đó, các đối tượng phạm tội không ngừng dùng mọi thủ đoạn để mua chuộc, hối lộ lực lượng điều tra.
Điều này đòi hỏi lực lượng công an phải nỗ lực, có bản lĩnh, liêm chính, lấy lẽ phải là mục đích sống.
Tìm mọi cách tác động để tiếp cận điều tra viên, dụ dỗ, mua chuộc.
Có khi là đe dọa bản thân và gia đình của điều tra viên để làm thay đổi cái bản chất của vụ việc.
Điều này đòi hỏi các điều tra viên luôn giữ mình phải có tâm, trong sáng, có bản lĩnh chính trị.
Vững vàng, giỏi về nghiệp vụ, thông thạo kiến thức quản lý kinh tế, nghiêm về kỷ cương, kỷ luật, đẹp về đạo đức tác phong.
Lực lượng công an phải có một cái bản lĩnh, phải có được một cái quyết tâm là không chịu bất kể một sự tác động nào.
Phải có một cái sự bí mật và độc lập.
Thì mới có thể đi đến cùng những cái sai phạm.
Không chỉ riêng đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tham nhũng kinh tế.
Dù ở bất kỳ lĩnh vực nhiệm vụ nào thì người chiến sĩ công an cũng phải tự rèn luyện, tự phấn đấu.
Trung tá Lương Thị Trà Vinh, nữ sĩ quan công an đầu tiên tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Để tới Nam Sudan, người phụ nữ nhỏ bé này đã phải kiên trì vượt qua một hành trình khổ luyện dài trong suốt hơn 6 năm.
Với hàng chục bài kiểm tra, huấn luyện đặc biệt.

Công an của Công an Nhân dân. Sẵn sàng đến với những vùng đất bất ổn, sẵn sàng đứng giữa làn ranh của sự sống và cái chết để thực thi nhiệm vụ quốc tế, bảo vệ một thế giới hòa bình và sự ấm êm của người dân.
Cần, kiệm, liêm, chính.
Đạo đức cách mạng, là nền tảng tạo nên sức mạnh của người chiến sĩ công an nhân dân.
Hết mình với công việc, sẵn sàng hy sinh vì Tổ quốc và nhân dân.
Năm năm khắc ghi lời Bác dạy, mỗi cán bộ chiến sĩ công an ngày hôm nay luôn hiểu rằng.
Mình mang một sứ mệnh đặc biệt.
Đối với công việc phải tận tụy, đối với nhân dân phải kính trọng lễ phép.
Luôn chia sẻ, trọng dân gần dân, xung kích gắn bó máu thịt với nhân dân.
Đây chính là những tiền đề quan trọng để lực lượng công an có được sự đồng thuận, ủng hộ của người dân.
Công an của ta là công an nhân dân, trưởng thành trong lòng nhân dân.
Và chỉ khi ở trong lòng dân, được nhân dân tin yêu giúp đỡ.
Thì mọi công việc của công an mới hoàn thành.
Câu chuyện tại một xã ngoại ô Hà Nội, nơi từng là điểm nóng trước khi công an chính quy về xã.

Rất là gần gũi, rất là tình cảm.
Mà nói mọi việc là các cháu nó rất là nhiệt tình.
Giúp dân mọi sự việc mà có xảy ra gì là các cháu đặc biệt là có mặt ngay.
Có công an chính quy về giúp cho cái an ninh trật tự ở địa phương là về tình hình tội phạm là hầu như không còn.
Được bà con ghi nhận rất là cao.
Tất cả nếu mà không có nhân dân thì cũng nhân dân không đồng ý hay là người ta cũng không ủng hộ thì cũng không thành công được.
nhưng cái gì mà phòng hưởng tốt nhất là không có nhân dân
Đảm bảo môi trường an ninh trật tự.
Tốt nhất cho dân thì cũng đã giải thích cho nhân dân hiểu.
Đầu năm 2020, Thiếu tá Vũ Trọng Hoàng là một trong hai cán bộ công an chính quy đầu tiên được điều động về xã Phú Yên.
Đến nay, lực lượng công an xã đã kiện toàn được 6 cán bộ.
Về cơ sở, biết bao khó khăn khi phải nắm địa bàn, nắm người, các mâu thuẫn phát sinh trong nhân dân.
Phương châm phải luôn bám dân, gần dân và lắng nghe kịp.
Thời ý kiến nhân dân được từng cán bộ chiến sĩ vận dụng hiệu.
Những nỗ lực sau gần 3 năm về địa bàn đã làm nên sự đổi thay.
Ở một nơi từng là điểm nóng về an ninh trật tự.
Mọi vấn đề mà trật tự của thôn này, rồi là trị an tất cả mọi vấn đề này các cháu nó làm rất tốt.
So với ngày xưa thì so với cái ngày chưa chính quy thì đúng thật sự cô chưa không thể mơ được là các cháu nó sẽ làm tốt như thế.
Khi có lực lượng công an chính quy địa phương.
Đã có thể là cấp rất nhiều hệ thống camera giám sát từ đầu đến cuối tất cả địa phương trong cái địa bàn của xã Phú Yên.
Vì vậy các thành phần tội phạm mà thường thường ăn cắp phương tiện thì đã gần như giảm hẳn luôn.
Không thấy hiện tượng là bị ăn cắp xe nữa, tệ nạn nghiện hút cũng có lượn trên địa bàn rất nhiều.
Mà khi có lực lượng công an địa phương về thì tệ nạn gần như là giảm hẳn. 16.
Mắt camera an ninh được thiết lập hoàn toàn bằng nguồn xã hội hóa.
Số tiền gần 300 triệu đồng.
Để có được thành quả từ mô hình này, đó là việc làm hoàn toàn không dễ dàng.
Có một số ý kiến trái chiều.
Người dân người ta cho rằng là ngay trong dân người ta đã lắp camera của gia đình.
Người ta cho rằng là có khi từ cái camera an ninh này.
Mà có khi là người ta buôn bán giao dịch làng nghề.
Đặc biệt nó ảnh hưởng của cái việc lắp là thôi bà con cứ phải thông cảm, đồng cảm.
Thì bà con ủng hộ cao thôi.
Thường xuyên xuống địa bàn tuyên truyền cho các hộ dân kinh doanh.
Để lắp camera an ninh để đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Để phòng ngừa các vụ việc xảy ra tội phạm trên địa bàn.
Tuyến đường trọng điểm để đảm bảo an ninh trật tự.
Qua đó thì người dân người ta cũng đồng thuận.
Và người ta cũng đã hiểu được công an nhân dân chúng tôi về để giúp dân.
Câu chuyện tại xã Phú Yên chỉ là một trong số hàng nghìn câu chuyện.
Minh chứng hiệu quả về chủ trương.
Đưa gần 50.000 cán bộ công an chính quy về xã.
Sống trong lòng dân.
Lăn lộn, gắn bó, phục vụ nhân dân.
Lấy cuộc sống bình yên của người dân.
Làm lý tưởng hoạt động của mình.